SARS-CoV-2 miễn phí. Những ngày gần đây, tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội tiếp tục nóng trở lại khi số ca mắc mới và số ca cộng đồng tăng lên.
Hôm qua ngày 5 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội công bố 133 trường hợp COVID-19 mới, gồm 61 ca cộng đồng, 33 người ở khu cách ly tập trung và 39 người ở khu vực phong tỏa.
Trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4, địa bàn Hà Nội đã ghi nhận tổng số 4.825 ca COVID-19, gồm 1.862 trường hợp phát hiện ngoài cộng đồng.
Và 2.963 người được cách ly từ trước.
Các chùm lây nhiễm mới xuất hiện ở Hà Nội đang đe dọa thành quả chống dịch của cả thành phố.
Nhiều kịch bản đưa ra về việc thành phố Hà Nội có thể lặp lại kịch bản bùng dịch của thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua nếu không dập dịch kịp thời.
Nếu điều đó thực sự xảy ra thì hậu quả quá kinh khủng.
Tuy nhiên, theo nhận định của các chuyên gia y tế dự phòng, việc Hà Nội ghi nhận các chùm ca bệnh cộng đồng mới những ngày qua là vấn đề đã nằm trong dự báo.
Theo ông Trần Văn Trung, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Từ khi thực hiện nghị quyết 128, số ca nhiễm trên địa bàn Hà Nội gia tăng, đặc biệt là số ca nhiễm ngoài cộng đồng.
Từ ngày 11 tháng 10 đến hôm nay, thủ đô ghi nhận 738 ca mắc, trung bình mỗi ngày có 31 ca, trong đó có 228 ca ngoài cộng đồng, chiếm khoảng 30%.
Từ ngày 28 tháng 10 đến mùng 4 tháng 11, số ca mắc tăng cao từ 33 đến 104 ca một ngày và liên tục xảy ra các chuỗi lây nhiễm phức tạp.
Từ ngày 24 tháng 10 đến nay, Hà Nội ghi nhận tới 10 chùm ca bệnh, ổ dịch phức tạp, trong đó có những ổ dịch vượt 100 ca.
Như ổ dịch tại huyện Quốc Oai với 141 ca từ 24 tháng 10.
Tại thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 122 ca từ 27 tháng 10.
Ngoài ra một số ổ dịch tiếp tục ghi nhận sự gia tăng ca mắc như là chùm ca bệnh tại xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm.
Chùm ca bệnh tại phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, chùm ca bệnh tại đường Lê Đức Thọ, quận Nam Tử Liêm.
Cao điểm mùng 4 tháng 11, Hà Nội ghi nhận thêm 3 chùm ca bệnh mới, đó là chùm ca bệnh tại đường Bưởi, phường Cống Vị, quận Ba Đình với 16 ca mắc.
Chùm ca bệnh tại Thủ Lệ, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình có 6 ca và chùm ca bệnh tại phường Phú La, quận Hà Đông có 9 ca.
Bên cạnh đó, thành phố đã ghi nhận 75 ca dương tính là người trở về từ các tỉnh có độ nhiễm sâu cao như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương với 32 ca lây nhiễm thứ phát.
Ngoài ra, Hà Nội còn ghi nhận một số ca mắc đến từ các tỉnh khác như Hà Giang, Nam Định, Hà Nam.
Xét về tổng thể, Hà Nội đang cơ bản kiểm soát được dịch trên toàn thành phố.
Tuy nhiên, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội nhận định, thủ đô vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, có thể xuất hiện nhiều chùm ca bệnh mới.
Khi không ít người về từ vùng dịch chưa thực hiện nghiêm việc theo dõi sức khỏe tại nhà.
Thậm chí còn có hiện tượng giao lưu, tiếp xúc nhiều nên đã có những ca lây nhiễm thứ phát.
Nhìn nhận mầm bệnh vẫn luôn tồn tại trong cộng đồng, nhiều ca dương tính còn lẩn khuất mà chưa được phát hiện.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Đã có sự chủ quan của một bộ phận người dân không thực hiện tốt 5K, đặc biệt là người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đa số hoạt động kinh tế xã hội trở về trạng thái bình thường mới.
Trong tiến trình thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín theo nghị quyết 128.
Theo chuyên gia y tế dự phòng, việc Hà Nội ghi nhận các chùm ca bệnh trong cộng đồng những ngày qua là vấn đề đã nằm trong dự báo.
Tới đây, nguy cơ phát sinh các ổ dịch lây nhiễm phức tạp, các ca bệnh không rõ nguồn lây vẫn luôn có thể xảy ra.
Trên tinh thần dĩ bất biến ứng vạn biến, chiến lược chống dịch của Hà Nội trong tình hình mới hiện nay là không phong tỏa trên diện rộng mà thu hẹp nhất ở mức có thể.
Đẩy mạnh công tác truy vết, xét nghiệm để khoanh vùng, cách ly nhanh nhất các ổ dịch.
Hà Nội liên tục phát đi khuyến cáo quan trọng về ý thức của mỗi người dân trong việc tuân thủ nguyên tắc 5K.
Điều này vừa bảo vệ bản thân họ, vừa bảo vệ những đối tượng chưa được tiêm chủng.
Trong đó có một số người mắc bệnh nền nặng, trẻ em và người mới được tiêm phòng một mũi.
Ông Khổng Minh Tuấn cho rằng, cùng với nguyên tắc 5K, người dân vẫn nên hạn chế tối đa đến những nơi đông người.
Khi phải đi đến trung tâm thương mại, siêu thị, bến xe, bến tàu, nơi công sở.
Người dân cần thực hiện quét mã QR theo đúng khuyến cáo.
Thực hiện khai báo y tế để thuận tiện cho việc truy vết khi phát hiện f.
Theo yêu cầu của Giám đốc Sở Y tế, các địa phương cần tăng cường quản lý giám sát.
Và lấy mẫu người về từ các địa phương khác, đặc biệt có yếu tố dịch tễ liên quan và từ các tỉnh có dịch trở về.
Những người này cần thực hiện nghiêm việc khai báo y tế, tự giám sát, theo dõi sức khỏe tại nhà.
Số ca dương tính SARS-CoV-2 tại Hà Nội tiếp tục tăng, bao gồm cả những ca phức tạp trong cộng đồng.
Thực tế này đặt ra nhiều nghi ngại về việc liệu Hà Nội có siết chặt hơn quy định phòng dịch.
Mời quý vị cùng theo dõi thông tin dưới đây.
Theo kế hoạch thực hiện quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Việc công bố mức độ dịch COVID-19 sẽ được thông tin vào thứ Sáu hàng tuần.
Việc công bố mức độ dịch dựa trên ba tiêu chí, gồm tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng.
Trên số dân, số thời gian, độ bao phủ vaccine covid mười chín.
và việc đảm bảo khả năng thu dung điều trị của cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến trên địa bàn.
Riêng về tiêu chí 1, những ngày gần đây Hà Nội liên tiếp phát hiện nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Trong 104 ca dương tính SARS-CoV-2 ghi nhận ngày 4 tháng 11, có tới 64 ca ở cộng đồng, phân bố tại nhiều quận huyện.
Quận Ba Đình ghi nhận nhiều nhất với 21 ca.
Quận Hà Đông và huyện Gia Lâm mỗi nơi có 12 ca.
Quận Hoàng Mai và Hai Bà Trưng mỗi nơi có 3 ca.
Quận Thanh Xuân, Bắc Tử Liêm, Long Biên và huyện Đông Anh, mỗi nơi có 2 ca.
Quận Tây Hồ, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm và huyện Sóc Sơn, Mê Linh mỗi nơi có một ca.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, hiện thành phố có 10 ổ dịch ở cộng đồng, gồm ổ dịch đường Bưởi, Cống Vị, Ba Đình, 17 ca mắc.
Ổ dịch Phú La, Hà Đông 9 ca mắc, ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm 30 ca mắc, ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh, Ba Đình 6 ca mắc.
Ổ dịch Phú Vinh An Khánh Hoài Đức 14 ca mắc, ổ dịch Lê Đức Thọ Nam Tử Liêm 7 ca mắc, ổ dịch Nam Dư Lĩnh Nam Hoàng Mai 24 ca mắc.
Ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng Mê Linh, 122 ca mắc. Ổ dịch Sài Sơn Quốc Oai, 141 ca mắc. Ổ dịch Trần Quang Diệu, Ô Chợ Dừa Đống Đa, 38 ca mắc.
Ngoài ra, Hà Nội đã ghi nhận 75 trường hợp người về từ các tỉnh có dịch dương tính với SARS cov hai.
Và 32 trường hợp dương tính SARS-CoV-2 thứ phát từ những người về từ các tỉnh có dịch. Trước đó.
Tháng 11, Hà Nội đã công bố thành phố ở mức 2 trong phòng chống dịch COVID-19 là màu vàng, nguy cơ trung bình.
Thưa quý vị, để kiểm soát được dịch, đòi hỏi cần phải có sự chung tay, đồng lòng của nhân dân và chính quyền.
Vì vậy, mỗi người dân hãy thực hiện đúng khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, đặc biệt là khai báo y tế trung thực khi từ các địa phương khác trở về Hà Nội.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19 để gửi tới quý vị khán giả.
Xin chào và gặp lại quý vị ở những tin tức tiếp theo.